Giao tranh tại Sudan đã bước sang tuần thứ hai liên tiếp mà chưa có dấu hiệu nhượng bộ từ bất cứ bên nào.
Trong tuyên bố mới nhất, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã cảnh báo là nguy cơ xung đột leo thang tại Sudan có thể nhấn chìm toàn bộ khu vực này.
Theo đó, Tổng thư ký Guterres nhận định giao tranh tại Sudan đang diễn biến theo chiều hướng xấu khi ít nhất 427 người đã thiệt mạng và gần 4.000 người bị thương trong 10 ngày qua.
Ông kêu gọi chấm dứt bạo lực, nhấn mạnh xung đột tại Sudan tiềm ẩn hệ lụy nghiêm trọng đối với toàn bộ khu vực.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết ông giữ liên lạc thường xuyên với các lực lượng tham chiến trong khi tiếp tục kêu gọi họ giảm căng thẳng và quay trở lại bàn đàm phán.
Ông hối thúc nỗ lực chung ở mức tối đa nhằm chấm dứt tình trạng bạo lực tại đất nước Bắc Phi.
ông kêu gọi chấm dứt bạo lực nhấn mạnh xung đột tại sudan tiêm ẩn hệ lụy nghiêm trọng đối với toàn bộ khu vực
Theo thông tin ban đầu, đây có thể là một vụ tấn công liều chết. Một phần của tòa nhà cảnh sát đã bị sập, các nhân viên cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân.
Số người thiệt mạng có thể còn tăng lên. Pakistan hiện đang phải đối mặt với tình trạng gia tăng các vụ tấn công khủng bố nhằm vào các quan chức thực thi pháp luật tại nước này.
Lực lượng cứu hộ của Libya đã vớt thêm được 11 thi thể trong vụ đắm thuyền ngoài khơi bờ biển nước này vào hôm 19 tháng 4 vừa qua và nâng tổng số thi thể người di cư được tìm thấy lên con số.
Là 34 người.
Những thi thể này đã được bàn giao cho chính quyền tại thành phố Sabratha, phía tây thủ đô Tripoli của Libya.
Cơ quan chức năng cho biết số nạn nhân có thể tăng lên và cơ hội sống sót rất mong manh, đặc biệt khi không phát hiện thêm bất cứ lời kêu cứu nào.
Nhà chức trách địa phương cho biết vào hôm 19 tháng 4, họ đã nhận được một cuộc gọi khẩn cấp từ một chiếc thuyền bơm hơi đang chìm ngoài khơi bờ biển Libya và chở khoảng 100 hành khách.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ trong 6 ngày nhằm tăng cường mạnh mẽ quan hệ song phương.
Nội dung ưu tiên trong chương trình nghị sự của hội nghị thượng đỉnh Hàn Mỹ là tăng cường hiệu quả thực tế của răn đe hạt nhân, mở rộng.
Trong đó, Washington cam kết bảo vệ Seoul và cung cấp vũ khí hạt nhân khi xảy ra mối đe dọa hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Theo chương trình, hội nghị thượng đỉnh giữa Tổng thống Hàn Quốc và người đồng cấp Mỹ Joe Biden sẽ diễn ra tại Nhà Trắng vào ngày mai 26.
Tháng 4. Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc kỳ vọng Mỹ sẽ có phương án mạnh mẽ hơn so với phương án chia sẻ hạt nhân theo phương thức của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Hai nước Hàn Mỹ được dự đoán sẽ nhất trí về ý tưởng thành lập cơ chế thảo luận thường trực về răn đe mở rộng.
Trong đó Seoul có thể tham gia vào thiết lập và thực thi kế hoạch về hạt nhân.
Trong tình hình hiện nay, khi các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên đang leo thang, quan hệ liên minh Hàn Quốc-Mỹ cần được nâng cấp và củng.
Cố trên tất cả các phương diện, bao gồm cả liên minh răn đe hạt nhân mở rộng.
Bên cạnh tăng cường hợp tác về quân sự, một lĩnh vực hợp tác đặc biệt quan trọng và có tính chiến lược giữa hai nước là hợp tác trong các chuỗi cung ứng bán dẫn.
Hai bên sẽ thảo luận về việc tăng cường hợp tác về công nghệ nguồn của Mỹ và năng lực chế tạo của Hàn Quốc, tham gia vào trật tự chuỗi cung ứng do Washington dẫn dắt.
Đạo luật khoa học và chip của Mỹ đặt ra tình thế khó khăn đối với các nhà sản xuất chất bán dẫn hàng đầu của Hàn Quốc.
Khi đưa ra điều kiện hưởng ưu đãi là các công ty này không được xây dựng một số cơ sở nhất định ở Trung Quốc.
Thượng đỉnh lần này là cơ hội để hai đồng minh thân cận, hài hòa các chính sách về công nghệ và thương mại.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ lần đầu tiên sau 12 năm của một tổng thống Hàn Quốc với chủ đề.
Liên minh hành động hướng tới tương lai sẽ là cơ hội để khẳng định những kết quả của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Và cũng là bước ngoặt để hai nước hướng tới một tương lai tốt đẹp hơn.
Trong nỗ lực phối hợp hành động nhằm.
Giảm sự phụ thuộc vào khí đốt và nhiên liệu hóa thạch, tiếp tục triển khai những chương trình được nhất trí.
Từ hội nghị thượng đỉnh biển Bắc lần thứ nhất vào năm ngoái.
Ngày hôm qua, thì hội nghị thượng đỉnh Biển Bắc lần thứ hai diễn ra tại thành phố Ostend của Bỉ.
Với sự tham gia của lãnh đạo các nước Liên minh châu Âu và các quan chức đứng đầu của liên minh này.
Trong hội nghị thì các nhà lãnh đạo đã nhấn mạnh cần phải gia tăng số lượng các tua bin gió ngoài khơi.
Nhằm đạt được các mục tiêu khí hậu và tự chủ năng lượng.
Mục tiêu chung của các nước này là tăng sản lượng điện gió ngoài khơi từ mức 30 gigawatt hiện nay.
Lên 120 gigawatt vào năm 2030 và ít nhất là 300 gigawatt vào năm 2050.
Trong tuyên bố chung, các nhà lãnh đạo cũng sẽ ưu tiên sử dụng nguồn lực chuyên môn.
Và cung ứng các bộ phận của châu Âu cho kế hoạch này.
Trong khi có thể đa dạng hóa các nguồn nguyên liệu thô quan trọng cho tua bin gió và pin.
Tham vọng của hội nghị thượng đỉnh Biển Bắc lần thứ hai là tập hợp những nỗ lực của các quốc gia.
Ở miền Bắc nhằm khai thác triệt để tiềm năng năng lượng và công nghiệp của họ.
Và biến thành nhà máy điện lớn nhất châu Âu vào năm hai nghìn.
Chính phủ Nhật Bản đang xem xét nới lỏng điều kiện cấp thị thực lao động dài hạn.
Cho người nước ngoài có tay nghề cao trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt.
Với tình trạng thiếu hụt lao động ngày càng nghiêm trọng ở một số lĩnh vực do dân số già hóa nhanh chóng.
Theo Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản.
Chính phủ nước này đang cân nhắc mở rộng cấp thị thực cho lao động dài hạn thuộc 12 lĩnh vực.
Thay vì ba lĩnh vực như hiện nay.
Hiện các cuộc thảo luận đang được tiến hành để đưa ra một văn bản sửa đổi.
Có thể được nội các phê duyệt vào đầu tháng 6 tới.
Nhật Bản đang cấp thị thực chuyên gia có tay nghề cao với thời hạn cư trú 5 năm cho người nước ngoài.
Có một số điểm nhất định được tính dựa trên trình độ học vấn, kinh nghiệm làm việc.
Thu nhập hàng năm và các yếu tố khác.
Thị thực này được cấp cho ba loại hoạt động gồm nghiên cứu học thuật tiên tiến.
Các hoạt động chuyên ngành kỹ thuật tiên tiến và các hoạt động quản lý và kinh doanh tiên tiến.
Đối mặt với chi phí sinh hoạt ngày càng tăng do giá cả leo thang.
Ngày càng nhiều người tại Hàn Quốc có xu hướng là khai thác các ứng dụng tặng tiền mặt để cân đối chi tiêu.
Tuy nhiên, các chuyên gia khuyến nghị là người dùng nên thận trọng xem xét cách kiếm tiền này.
Bởi có thể làm lộ lọt thông tin cá nhân.
Bên ngoài một bảo tàng nghệ thuật trong giờ ăn trưa ở trung tâm Seoul.
Hơn 100 nhân viên văn phòng đang tụ tập.
Tất cả đều dán mắt vào điện thoại di động, bấm liên tục vào màn hình.
Mục đích là để kiếm tiền tiêu vặt.
Họ thực hiện các nhiệm vụ trên Toss, một ứng dụng dành cho các dịch vụ tài chính.
Như cho vay, đầu tư và chuyển tiền điện tử.
Khi sử dụng Toss, người dùng có thể kiếm được 10 won mỗi lần, tương đương gần 200.000 đồng.
Nếu hoàn thành những nhiệm vụ như đi bộ 10.000 bước, đăng ký lên mạng xã hội.
Nhấn vào biểu tượng hoặc trả lời các câu hỏi đơn giản.
Ước tính khoảng 4,4 triệu người dùng sử dụng ứng dụng tặng tiền mặt của Toss.
Kể từ khi ra mắt hồi tháng 1 vừa qua.
Giá leo thang, vì vậy tôi đang sử dụng ứng dụng ngân hàng trực tuyến này để giúp tôi kiếm tiền, dù chỉ là một chút. Đi bộ cũng có thể kiếm tiền, cũng tốt mà. Đối với người tiêu dùng Hàn Quốc, trong thời buổi lạm phát này,
Thì cơ hội kiếm tiền dù nhỏ cũng nhận được sự chào đón nồng nhiệt.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo rằng.
Việc trao đổi dữ liệu để kiếm xu.
Có thể làm cho thông tin cá nhân nhạy cảm bị chia sẻ với bên thứ ba.
Do đó, khuyến nghị người dùng nên thận trọng xem xét cách kiếm tiền này.
Thưa quý vị, trong 20 năm qua, miền đông Senegal đã chứng kiến một cơn sốt vàng.
Thu hút cư dân từ khắp khu vực Tây Phi đổ xô đến để thử làm giàu.
Để điều chỉnh hoạt động này thì vào năm 2014.
Senegal đã thiết lập quy định cho phép khai thác vàng thủ công.
Nhưng công việc này vẫn mang theo mối nguy về sức khỏe cho những thợ đào vàng.
Và câu chuyện này sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Khu vực phía đông Senegal, sâu bên dưới một hầm mỏ.
Một thanh niên đang tìm kiếm kho báu bị chôn vùi và một tương lai tốt đẹp hơn.
Anh hy vọng sẽ tìm thấy một cục vàng để biến cuộc sống nghèo khổ thành cơ hội phát tài.
Chàng trai 26 tuổi người Guinea là một trong số hàng nghìn người Tây Phi.
Đổ xô đến vùng đất xa xôi phía đông Senegal để tìm vàng.
Cơn sốt kim loại quý đã biến đổi đáng kể Banta Cucuta.
Một thị trấn ở biên giới giáp Mali và Guinea.
Tôi đến đây để tìm vàng.
Vì bạn biết đấy, khi bạn là một người đàn ông lớn lên và gia đình không có tiền.
Bạn sẽ làm mọi thứ để kiếm tiền.
Tôi sẽ trở về nhà nếu kiếm đủ tiền.
2 thập kỷ trước, người dân địa phương chỉ có vài chục người làm nghề này.
Bây giờ có vài nghìn người tìm kiếm giấc mơ vàng và chấp nhận.
Theo thời gian, những người đào vàng đã biến nơi này trông giống như một chiếc pho mát Thụy Sĩ.
Với đầy những lỗ sâu.
Xuyên qua màn sương bụi dày đặc, những nhóm nhỏ túm tụm lại với nhau.
Để tránh nắng bằng những chiếc lều tạm bợ làm từ cành cây.
Một số người phụ nữ ngồi gần đó phân loại đá thành hai gò đất.
Một gò lớn và đá bỏ đi và một gò nhỏ hơn nhiều có khả năng chứa những vụn vàng hoặc màu vàng.
Hình ảnh này lặp lại hàng ngày và không có gì đảm bảo rằng ngày nào họ cũng đào được vàng.
Làm việc ở đây giống như chơi xổ số, bạn không bao giờ chắc chắn mình sẽ đào được vàng.
Mặc dù đã có những quy định về khai thác vàng, nhưng nhiều việc bất hợp pháp vẫn diễn ra ở đây.
Như việc dùng thủy ngân trộn với các mảnh vụn đá để chiết xuất vàng.
Đó là một phương pháp hiệu quả nhưng lại gây hại cho môi trường.
Và đối với một số thợ săn vàng như anh Mamadou Camara, thợ mỏ Senegal.
Nỗ lực cả ngày và đứng trước nguy cơ ngộ độc thủy ngân sẽ chỉ đáng giá khoảng 20 đô la Mỹ.
Đó là thủy ngân và vàng trộn lẫn.
Bạn có thể lấy khăn tay để nhặt vàng ra rồi lau sạch nó.
Như vậy chỉ còn lại vàng thôi.
Các địa điểm khác trong khu vực có khả năng tìm thấy vàng cao hơn đều đã bị các tập đoàn khai thác tiếp quản.
Đôi khi việc đó gây ra tranh chấp đất đai với người dân địa phương.
Vàng đã mang lại sự giàu có nên có rất nhiều người đến đây để tìm cơ hội làm giàu.
Nhưng hiện tại có quá nhiều người đã đến.
Và khi đã đào được vàng, hầu hết thợ mỏ sẽ bán sang tay cho những đối tượng buôn lậu với giá 40 đô la Mỹ cho một gam vàng.
Nhiều hơn so với số tiền mà các quầy thu mua vàng chính thức của Senegal sẽ trả. Is smuggled into Mali for resale.
Chúng tôi sẽ thu mua số vàng này ở Bamako và gửi đến Mali để bán cho những cửa hàng lớn ở đó.
Vì vậy, hầu hết vàng từ mỏ Bantaco được buôn lậu sang Mali, sau đó lại nhập ngược về để bán lại cho chính người Senegal.
Với giá cao.